Tại hầm Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ sập giàn giáo thi công cầu vượt.
Hướng từ quận 2 đi quận 1 khiến giao thông bị tê liệt.
Video ghi lại lúc 5 giờ 04 phút sáng cùng ngày, một chiếc xe tải khi lưu thông từ hầm vượt sông Sài Gòn.
Hướng quận 1 sang quận 2. Khi xe vừa ra khỏi hầm thì thùng xe va chạm và kéo sập hệ thống giàn giáo.
Thi công cầu vượt bắc qua hầm. Sự cố khiến một nam thanh niên đi đường bị thương.
Giao thông đi lại qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Cả tiếng đồng hồ vẫn không có ra khỏi nên là chị thấy không có khả năng đi được đến công ty nên là chị ngồi đây chị chờ. Toàn bộ đường hầm bị phong tỏa, các phương tiện phải di chuyển theo hướng khác để vào khu trung tâm. Ghê quá.
Dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài tại nhiều tuyến đường như Mai Chí Thọ.
Nguyễn Hữu Cảnh, Tôn Đức Thắng, Lê Thánh Tôn.
Giao thông hướng từ cầu Sài Gòn qua quận Bình Thạnh cũng lâm vào tình trạng tê liệt.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chức năng đã khắc phục xong sự cố, giao thông trở lại bình thường.